Lại thêm một chuyến về với Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Chuyến thăm này chúng tôi được nghe kể về những cánh đồng ấu bạc ngàn.
Cùng bao câu chuyện của cây ấu, về nghề trồng ấu với những thăng trầm.
Nhưng dẫu thế nào đi nữa thì người dân trên quê hương Lấp Vò cũng còn yêu mến.
Và mong muốn gìn giữ cái nghề bán mặt cho đất, bán lưng cho trời này.
Bởi nhờ nghề trồng ấu mà bao gia đình dần trở nên khấm khá.
Và cũng nhờ nét đặc trưng riêng có của những củ ấu.
Tuy xù xì nhưng ngọt bùi, mà món quà quê dân dã này trở thành đặc sản nổi tiếng khắp miền Tây.
Cây ấu là một trong các ngành hàng chủ lực của quyện Lấp Vò.
Tỉnh Đồng Tháp.
Tính đến nay, nghề trồng ấu ở đây đã phát triển trên 30 năm.
Ấu lắp giò hiện nay chủ yếu là giống ấu Đài Loan.
Có đặc điểm trái to, vỏ mỏng, năng suất cao.
Đồng thời lại dễ chăm sóc, ít chi phí.
Nên hầu hết người dân chọn trồng.
Ấu tuy được trồng quanh năm, nhưng cao điểm là vào mùa nước lên.
Vì là loại cây thủy canh nên mùa lũ về là mùa ăn nước của cây ấu.
Do đó, diện tích trồng thời điểm này tăng đáng kể.
Có khi đạt gần 300 hectare.
Tăng gần gấp đôi so với các mùa vụ khác.
Ấu là cây trồng thủy canh trên địa bàn huyện Lấp Vò.
Thì tập trung chủ yếu ở xã Long Hưng B và xã Vĩnh Thạnh.
Những năm gần đây ấu liên tục phát triển.
Diện tích toàn huyện khoảng trên 120 ha.
Cây ấu thì góp phần giải quyết làm cũng như là tăng thu nhập.
Cho bà con trên địa bàn huyện Lấp Vò nói chung.
Và của hai xã.
Long Bê và Vĩnh Thạnh nói riêng.
Nói về nghề trồng ấu.
Thì không thể không nhắc đến.
Vì lão nông Lê Mộng Dân.
Ở ấp Hưng Lợi Tây, xã Long Hưng B.
Bởi nếu cây ấu hình thành và phát triển bao nhiêu năm.
Thì ông Dân có bấy nhiêu năm kinh nghiệm với nghề.
Được biết, ông cũng là một trong số ít người đã tiên phong khởi nghiệp.
với loại cây mới toanh ở Lấp Vò lúc bấy giờ.
Đó là cây ấu.
Nhờ dám nghĩ, dám làm.
Nhờ những người mạnh dạng như ông Dân.
Mà giờ đây Lấp Vò có thêm một nghề nông mới.
Và cũng nhờ nghề trồng ấu này.
Mà dần già cả xóm, cả xã.
Cùng tham gia trồng trọt, thi đua sản xuất.
Mang lại nguồn thu ổn định cho gia đình.
Ban đầu thì trồng cũng không được.
Kỹ thuật không biết.
Rồi làm cũng không đạt cao.
Rồi sau lần lần.
Anh em chỉ bảo nhau.
Rồi cũng rút kinh nghiệm làm cũng đạt.
Cũng có lợi nhuận.
Cũng giúp ích cho con cái.
Lúc đó con còn nhỏ đi ăn học.
Rồi cũng được.
Nó cũng tùy theo lúc.
Có năm thì nó lợi nhuận hơn lúa gấp.
Đôi ba lần.
Theo tôi thì riêng cái bản thân tôi.
Thì hàng năm á.
Thì tới cái mùa mà nước lên.
Mà tôi không trồng ấu.
Tôi thấy nó thiếu cái gì đó.
Mà mình không có thể nào mà bỏ được.
Thành ra năm nào tôi cũng trồng mùa nước hết á.
Một cái là còn hình như đam mê.
Rồi cái thứ hai.
Nó cũng thu nhập.
Giờ đây xã Long Hưng Bê gần như.
Phủ đều diện tích trồng ấu.
Để giúp nông dân củng cố kiến thức.
Tăng hiệu quả cho nghề trồng ấu.
Từ năm
Địa phương đã hỗ trợ.
Thành lập tổ hợp tác sản xuất ấu an toàn.
Ấp Hưng Lợi Tây.
Lúc đầu tổ hợp tác có 23 thành viên.
Nhưng do hoạt động hiệu quả.
Nên thành viên tích cực tham gia.
Đến nay có 56 thành viên.
Với diện tích trồng 82 hectare.
Từ khi tham gia vào tổ hợp tác.
Hầu hết các thành viên.
Đều thống nhất quy trình sản xuất.
Nhất là sản xuất hữu cơ.
Nhờ đó cây ấu luôn đạt năng suất.
Bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Đạt chuẩn về kích cỡ.
Nên giá bán luôn ổn định.
Đặc biệt, hiện củ ấu Long Hưng.
Đã có nhãn chứng nhận.
Do Cục Sở hữu trí tuệ.
Thuộc Bộ Khoa học và Công nghệ cấp.
Cái kỹ thuật trồng ấu.
Nó cũng hầu như bà con ở đây.
Nó cũng biết.
nó có tài liệu
Từ cái chỗ là đất mình phải làm.
Đánh cho có bùn.
Mình lựa ấu giống làm sao cho nó xanh tốt.
Mình trồng xuống dễ phát triển.
Rồi mình cũng phù hợp.
Phân bón không phù hợp thôi.
Chứ không phải là bón phân cho nó dư rồi.
Nó cũng bệnh hoạn chứ không phải không.
Nếu mà mùa nước đủ nước một.
Phân đủ rồi xịt thuốc đồ tốt.
Thì nó khoảng chừng 2 tháng 20 ngày.
Bắt đầu thu hoạch.
Ấu đường tương đối trúng.
Hưởng lợi là được là.
Các cấp chính quyền hỗ trợ.
Rồi các ngành khoa học.
Hỗ trợ về khoa học kỹ thuật.
Rồi có lúc cũng hỗ trợ phân hữu cơ.
Cho bà con.
Làm ấu an toàn ấu.
Sạch áo an toàn.
Cho nó làm theo hướng hữu cơ.
Cho trái nó có lớn hơn.
So với ít sâu bệnh.
Thì con thì trồng.
Thì chất lượng rồi đó.
Thì cũng sạch.
Thì cũng có đi nước ngoài luôn.
Lai Gai. Thì cũng như giờ yêu cầu bà con.
Sao trồng được cho trái nó to.
Lên chút được rồi, mình dễ đi một chút.
Lan tỏa phong trào trồng ấu.
Theo đó, các địa phương lân cận.
Như xã Vĩnh Thạnh ở Lấp Giò.
Hoặc các địa phương khác.
A Lai Dung cũng tham gia.
Đơn cử như ông Dương Văn Thé.
Ở ấp Vĩnh Hưng.
Xã Vĩnh Thạnh, quyện Lấp Vò.
Cách đó 25 năm.
Từ khi biết cây ấu.
Mang lại giá trị kinh tế tốt.
Ông đã tìm hiểu.
Rồi theo đuổi nghề trồng ấu.
Cho đến ngày nay.
Có thể thấy.
Tuy củ ấu đen đúa xù xì.
Nhưng một khi được chăm sóc.
Bằng cả tấm lòng yêu mến.
Thì cụ ấu xấu xí ấy.
Cũng mang đến cho người nông dân.
Những vị ngọt bùi.
Giúp cuộc sống của họ.
Ngày càng ấm no, sung túc.
Thì trồng ấu này.
Tôi trồng năm nay cũng là 25 năm rồi.
Kinh tế thu nhập.
Thì cũng bình quân theo giá thị trường thì.
Nếu giá cao thì nó được.
Lợi nhuận nhiều.
Còn nếu giá thấp.
Thì mình bình quân cũng thường.
Không có lỗ.
Chi phí học tập cho con cái.
Trong gia đình con cháu thì cũng được.
Một công thì bây giờ.
Mình bán ra là.
Chi phí ra là.
Nhưng mà 1 tấn 2.
Thì nếu mà 6 ngàn.
Mình cũng được.
6 triệu mấy rồi.
Thì bỏ công cán ra.
Mình còn công.
Lời 4 triệu, 5 triệu.
Khi nghề trồng ấu phát triển.
Đồng nghĩa với việc tạo được công ăn.
Việc làm cho nhiều bà con ở địa phương.
Đặc biệt với kỹ thuật trồng trái vụ.
Và canh tác so le giữa các ruộng ấu với nhau.
Nhờ đó tránh được tình trạng.
Thừa hàng dội chợ.
Và nông dân hái ấu thuê.
Cũng có việc làm ổn định quanh năm.
Ngoài hái ấu, dần công.
Với tình đồng nước.
Thì những chị em còn lại cũng có thu nhập.
Từ 120.000 đến 140.000 đồng một ngày.
Đây cũng là nguồn thu ổn định của người dân làng Ấu. Ngày 135 ngày, một ngày vậy tới 12, 6 giờ hái tới 12 rưỡi. Sáng thì 6 giờ mình đi rồi cái 12 giờ rưỡi mình về. Còn mình đi sớm nữa khi người ta có cần.

Vui lắm, chị em cũng ở gần gần không à chứ không có xa, đi hái ấu vậy đó.
Ở xóm này nè.
Về đồng ấu lấp giò.
Chúng tôi còn được nghe bà con chia sẻ.
Về kinh nghiệm trồng ấu, sen canh với lúa.
Một mô hình khá hài hòa.
Hợp lý đã được nhiều nông dân.
Ứng dụng trong nhiều năm qua.
Bởi mô hình này không chỉ giúp.
Cải tạo đất, tiêu diệt mầm bệnh. Xoay xoay cái hướng.
Tăng năng suất mà còn giảm chi phí sản xuất.
Đảm bảo được an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cho củ ấu cũng như cây lúa.
Giúp nâng cao chất lượng.
Đảm bảo quy tính, thương hiệu.
Cho củ ấu lấp giò. Tôi thì trồng được 10 công, 10 công đồng lớn á. Xong rồi vụ ấu đó rồi giờ mới quay qua làm lúa lại. Hiện tại thì lúa cũng phát triển rất tốt.
Mình khi mà nó được trồng nó cũng nhẹ phân nhẹ thuốc lắm, có ba cái phù sa của ba cái ấu lại đấy, ba cái hữu cơ lại đó, tạo cho cái đất một cái lớp phù sa, lớp hữu cơ, do đó cái lúa nó phát triển rất tốt. Mà nếu như bà con mình mà tiếp tục tham gia.
Trước giờ tham gia nhưng đề nghị cũng như bà con mình tiếp tục xen canh nhau đi.
Cho cái mầm bệnh nó sẽ giảm bớt.
Được cái mầm bệnh thì năng suất này kia nó cũng đỡ.
Sau khi tham quan chuyện trò.
Trên những cánh đồng ấu mênh mông.
Chúng tôi được địa phương giới thiệu.
Về dùng chuyên chế biến.
Mua bán ấu ở xã Vĩnh Thạnh.
Với quan cảnh mua bán.
Đông vui tấp nập.
Nơi này sớm trở thành con đường ấu.
Độc đáo nhất miền Tây.
Tại con đường ấu.
Có đến vài chục hộ mở sạp mua bán.
Với hầu hết các sản phẩm về ấu.
Đều được bày bán.
Phải nói đến củ ấu luộc truyền thống.
Đây là hình ảnh không thể thiếu.
Trên con đường ấu rộn ràng này.
Và hầu hết khách du lịch ghé lại.
Đều ưa chọn.
Từ 1 đến vài ký ấu luộc.
Ấu tách giỏ là một trong những mặt hàng.
Được người dân lấp vò sáng tạo.
Và bán chạy nhất hiện nay.
Bởi ấu tươi tách vỏ rất đa dạng.
Và phong phú trong chế biến đồ ăn, thức uống.
Hiện mỗi sạp ở đây bán từ.
Vài kg đến hàng chục kg.
Ấu tươi tách vỏ mỗi ngày.
Thì em nấu ấu em bán.
Rồi bán ấu sống.
Em bán ấu tách vỏ.
Rồi bán ấu luộc nước dừa.
Bán ấu lò lột sẵn.
Về cho khách người ta.
về nhà nhà
Bây giờ người ta rất là ưa chuộng.
Ta có thể làm được nhiều món như là nấu chè.
Nấu cà ri, bò kho, gà luộc sả.
Vịt nấu ấu, vịt nấu chao.
Ấu lột sẵn.
Mình có thể đem đi.
Mình nấu món đậu tương được nữa chị.
Nói chung lại là làm rất nhiều món.
Khoai tây cà rốt á.
Chị mua ấu lột sẵn nó tiện hơn.
Mình mua áo tư.
Tại vì ấu sẵn, lột sẵn về mình để vô nồi cái mình nấu nhanh lắm.
Còn ốc tươi mình không có thời gian để lột.
Rồi ngày nào chị cũng ghé mua hết trơn á.
Nấu về ngon lắm.
Khách thích dữ lắm.
Ống này là nó ngon lắm.
Nấu ăn nó bù.
Mà ăn ấu già không.
Ở đây làm chất lượng.
Không có trộn ống non vô.
Bột ấu, ấu hấp nước dừa.
Hay sữa ấu.
Cũng là những sản phẩm đầy sáng tạo của bà con Lấp Vò.
Nhờ có các ý tưởng này.
Mà ngành hàng ấu ở đây.
Có thêm nguồn tiêu thụ nội địa khá lớn.
Và riêng khách hàng.
Hay khách du lịch.
Cũng có nhiều sự lựa chọn.
Theo đó, giúp nâng cao giá trị củ ấu.
Cũng như các sản phẩm chế biến từ ấu.
Có thể thấy.
Để gìn giữ nét truyền thống quê hương.
Gìn giữ cái nghề.
Mang đến ấm no cho rất nhiều hộ gia đình.
Người dân nơi này đã cố gắng lao động sản xuất.
Sáng tạo không ngừng.
Và đạt được những kết quả đáng ghi nhận.
Tuy nhiên bên cạnh đó.
Thì nghề trồng ấu ở Lấp Vò.
Cũng đang đứng trước những khó khăn.
Và thách thức.
Đó cũng là nỗi trăn trở.
Của hầu hết nông dân trồng ấu hiện nay.
Cái đường nông thôn mình á.
Thì nó còn.
Chưa có được.
Thông cho máy.
Nó còn hẹp cái đường đất.
Rải đá lai rai mùa nắng.
Giao thông được.
Chở ấu được.
Còn mùa mưa thì hơi khó khăn.
Thì kiến nghị.
Ý.
các khách hàng ấu
Quyền huyện tỉnh.
Là nó có biện pháp hỗ trợ.
Cái khó khăn hiện nay.
Thì đối với vùng ấu này.
Thì như vậy thì trước giờ.
Thì bà con chủ yếu là sản xuất.
Theo cái dùng cái giống.
Thì như vậy chỉ giống là giống.
Sau khi sản xuất thì chỉ lựa lại thôi.
Chứ chưa có được cái giống thuần chủng.
Và do đó thì cái này thì đề nghị.
Của các cái ngành.
Thì có cái hỗ trợ để giúp cho bà con.
Nhân dân làm sao đó được cái.
Phục hồi để đối với cái.
Cái chuẩn của giống này.
Để đảm bảo sản xuất theo cái.
Nó đảm bảo về cái chất lượng.
Cũng như là cái sản phẩm.
Nó mang lại cái hiệu quả cao hơn.
Còn cái định hướng sắp tới.
Thì phát triển ấu trên địa bàn huyện Lấp Vò.
Thì theo kế hoạch hai.
Của Ủy ban nhân dân huyện.
Thì phấn đấu.
Thì đến năm
Thì diện tích ấu là khoảng 300 ha.
Thứ hai nữa là tiếp tục tăng cường.
Công tác chuyển giao các tiến bộ.
Khoa học kỹ thuật cho nhân dân.
Hỗ trợ cho nhân dân.
Đưa các sản phẩm ấu.
Đưa vô cái sản phẩm OCOP của huyện.
Cái thứ ba nữa là chúng ta tiến tới là.
Liên kết tiêu thụ sản phẩm.
Chế biến các sản phẩm từ ấu.
Đã hơn 3 thập niên có mặt trên đồng đất Lấp Vò.
Từ thuở củ ấu xù xì.
Gai góc và đen đúa.
Từng mang đến sự e ngại cho những ai thấy.
Dùng cũng như mang đi gieo trồng.
Vậy mà giờ đây.
Cây ấu lại trở thành một ngành nghề chính.
Của đa phần nông dân Lấp Vò.
Đồng thời còn trở thành một đặc sản.
Tạo nhiều dấu ấn trong lòng du khách gần xa.
Tiếng thơm của ấu có lẽ đã được công nhận.
Vấn đề còn lại.
Là làm sao để giúp người dân.
An tâm về giống.
Đẩy mạnh liên kết tiêu thụ.
Đa dạng những mặt hàng, sản phẩm.
Mang tính chuyên sâu.
Từ đó mới có thể nâng cao.
Và giúp nghề trồng ấu ổn định.
Bền vững hơn.